Ngày 5 tháng 1, Sở Du lịch Quảng Bình cho biết, tạp chí lớn nhất thế giới về hướng dẫn và cung cấp thông tin cho khách du lịch Lonely Planet vừa cung cấp đến độc giả danh sách 5 điểm đến du lịch đáng mơ ước nhất trên thế giới năm 2019, trong đó có hang Sơn Đoòng.
Theo tạp chí này, hang động lớn nhất thế giới Sơn Đoòng được xếp thứ 3 sau đường mòn Inca lên Machu Picchu ở Peru và lễ hội văn hóa âm nhạc nghệ thuật Burning Man ở Nevada.
Theo Sở Du lịch Quảng Bình, tới đây sẽ tổ chức chương trình thám hiểm một lối đi dưới nước dài 600 mét chưa từng được khám phá bên trong hang Sơn Đoòng để tìm lối thông từ hệ thống hang hiện hữu đến một hang động gần đó với sự tham gia của 4 chuyên gia lặn hang động đã tham gia chiến dịch giải cứu đội bóng nhí heo rừng ở Thái Lan.
Đồng thời trong năm 2019, Sở Du lịch Quảng Bình phối hợp với các đơn vị làm việc với các hãng truyền thông lớn trên thế giới để thực hiện những chương trình truyền hình thực tế lớn tại Sơn Đoòng và Phong Nha.